Lại thêm một lần đổi mới. Thưa quý vị, trong khi các nền kinh tế đang nổi trên thế giới như Nga, Brazil và Trung Quốc đang giảm tốc, mức tăng trưởng kinh tế gần 7% trong năm 2015 sẽ đưa Việt Nam trở thành một trong những nền kinh tế có tốc độ phát triển nhanh nhất thế giới.
Đây là bình luận được đăng tải vào ngày hôm qua trên trang mạng bloomberg.com.
Là một trang web uy tín mà tất cả các nhà tài chính chuyên nghiệp trên thế giới lựa chọn.
Theo ước tính của Bloomberg, kinh tế Việt Nam trong năm 2016 có thể tăng trưởng 6,7%, tương đương mức của năm 2015.
Những nỗ lực gần đây của Ngân hàng Trung ương Việt Nam nhằm điều chỉnh tỷ giá hối đoái linh hoạt hơn.
Cũng đã góp phần tăng tính ổn định cho nền kinh tế vĩ mô.
Dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài năm 2000.
Tăng 17,4% so với năm 2014, lên mức kỷ lục là 14,5 tỷ đô la Mỹ.
Các thị trường chứng khoán cũng thu hút giới đầu tư nước ngoài.
Bài viết dẫn nhận định của nhiều chuyên gia kinh tế nhận định.
Nhiều khả năng Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ trong năm 2016.
Tuy nhiên, triển vọng dài hạn phụ thuộc vào những kết quả từ sự thay đổi về mặt chính trị trong 12 tháng tới.
Dự đoán trong năm 2016 và 2017.
Việt Nam có thể trở thành một trong những nền kinh tế có mức tăng trưởng cao nhất.
Ở khu vực và thế giới. Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác, người.

Nhanh chóng lan rộng ra các gian hàng xung quanh. Hơn 100 gian hàng bị thiêu rụi, ước tính thiệt hại khoảng 10 tỷ đồng. Vào gần dịp Tết Nguyên đán Bính Thân, lượng hàng hóa được các tiểu thương tập kết về nhiều, do đó nguy cơ tiềm ẩn xảy ra cháy nổ càng trở nên khó lường. Chính vì thế, công tác phòng chống cháy nổ được Ban Quản lý chợ Vinh.
Đặt lên hàng đầu, đặc biệt là việc tuyên truyền tới các hộ kinh doanh và người dân tham gia mua bán.
Hàng hóa, cần ý thức chấp hành nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy. Bên cạnh đó, thường xuyên.
Kiểm tra việc tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ, pháo các loại trong khu vực chợ. Thực hiện cái công tác phòng.
Các cái mặt hàng dễ cháy như là xăng, dầu, đèn, bật lửa ga và triển khai cái thực hiện nghiêm túc chỉ thị 406.
Về cấm tàng trữ, sử dụng và buôn bán đốt pháo nổ ở trên địa bàn của chợ. Song song vấn đề này, chúng tôi.
Là tăng cường công tác tuyên truyền để cho các hộ kinh doanh biết thực hiện nghiêm túc cái công tác trật.
Tự phòng cháy chữa cháy. Vấn đề thứ ba đó là các trang thiết bị lăng, vòi, rồi bình.
Chữa cháy, rồi là liên quan hệ thống nước phục vụ chữa cháy là chúng tôi chú trọng kiểm tra thường ngày.
Mọi cái công tác phòng chống cháy thì tất cả trên ban đã truyền đạt thì bà con chấp hành đúng.
Nội quy có nghĩa là từ các cái góc đường và những cái đường đi lối lại để cho mọi người đi lại hoạt.
Động kinh doanh. Hiện tại, trên địa bàn thành phố Vinh còn có nhiều khu vực tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Cao khác như chợ Ga Vinh, chợ Bến Thủy, các siêu thị, trung tâm thương mại.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí. Trước tình hình đó, cảnh sát phòng cháy và.
Chữa cháy tỉnh Nghệ An đã đề ra nhiều giải pháp đồng bộ, chủ động xây dựng và triển khai các kế.
Hoạch kiểm tra, phúc tra công tác phòng cháy chữa cháy, tăng cường việc tổ chức học tập.
Thực tập phương án chữa cháy, duy trì công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu 24 trên 24 giờ tại các đơn vị.
Phòng Cảnh sát phòng cháy số 1 đã ra hai kế hoạch để tập trung kiểm tra tất cả các cái chợ.
Siêu thị, trung tâm thương mại cũng như kể cả các cái quán karaoke, rồi là vũ trường, và đặc biệt là cái dịp.
Cận Tết này thì hàng hóa tập trung rất nhiều về tới các cái chợ đầu mối để chuẩn bị cho nhân dân đi mua sắm, cho nên là cái nguy cơ.
Cháy nổ lại tăng, cho nên chúng tôi đã triển khai cái việc này, cái việc kiểm tra an toàn phòng cháy cháy các cơ sở.
Trung vào là chủ yếu là chợ và trung tâm thương mại, siêu thị. Rút kinh nghiệm từ những năm trước.
Năm nay, công tác phòng chống cháy nổ ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã và đang được triển khai một.
Cách toàn diện, hiệu quả nhằm bảo vệ tính mạng, tài sản cho người dân, giúp người dân có một cái.
Tết cổ truyền đầm ấm và an lành. Được sự ủy quyền của Ban Giám đốc Công an tỉnh Tiền Giang.
Công an huyện Châu Thành phối hợp với công an xã Tân Hội Đông tổ chức họp dân trao giấy khen của.
Giám đốc Công an tỉnh tặng cho một tập thể và ba cá nhân vì đã có thành tích xuất sắc trong phong.
Trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Tập thể cá nhân được khen thưởng gồm đội dân phòng xã Tân Hội.
Đông và anh Nguyễn Văn Hoa, anh Nguyễn Văn Út Mười cùng chú xã Tân Hòa Thành, huyện Tân Phước. Chị.
Lê Thị Lệ, chú xã Tân Hội Đông, huyện Châu Thành. Trước đó, đội dân phòng xã Tân Hội Đông cùng ba cá.
Nhân trên đã hỗ trợ công an xã Tân Hội Đông bắt giữ nhóm đối tượng đang có hành vi chặn dừng các xe ô.
Lưu thông trên đường cao tốc đoạn thuộc xã Tân Hội Đông để lấy tiền tiêu xài. Hành động dũng cảm mạnh.
Dạn tố giác tội phạm của các cá nhân và tinh thần trách nhiệm tham gia bảo vệ an ninh trật tự của tập.
Thể đội dân phòng đáng được biểu dương, nhân rộng học tập nhằm góp phần phát triển phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc. Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra.
Nhiều vụ án mạng nghiêm trọng mà nguyên nhân chỉ là từ những mâu thuẫn rất nhỏ trong cuộc sống. Thực.
Tế đó đòi hỏi chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng, trong đó có lực lượng công an, phải.
Đẩy mạnh và nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác hòa giải mâu thuẫn ở cơ sở, ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn xã Vũ Linh, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái. Thời gian này, gia
Gia đình nhà bà La Thị Ngạch ở thôn Đồng Trầm, xã Vũ Linh, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái và hàng xóm có.
Tranh chấp với nhau về nguồn nước vào ruộng của hai gia đình. Mâu thuẫn nhiều lúc lên đến đỉnh điểm.
Khiến chừng như không thể hòa giải được, thậm chí có lần hai gia đình chút nữa đã xảy ra xô.
Sát. Nắm bắt được nguyên nhân phát sinh mâu thuẫn giữa hai gia đình, lực lượng công an xã Vũ Linh đã.
Phối hợp với tổ hòa giải của thôn đến tận nhà tuyên truyền, vận động, phân tích, thuyết phục cả hai.
Gia đình giải quyết vụ việc theo đúng các quy định của pháp luật, từ đó đã góp phần bảo đảm tình hình.
An ninh trật tự trên địa bàn. Trước hết là chúng tôi phải nắm tìm hiểu nguyên nhân, nắm chắc là.
Nội dung gây ra cái vấn đề mâu thuẫn giữa gia đình cũng như là hoặc là hàng xóm. Sau khi mà tìm.
Hiểu rõ nguyên nhân thì chúng tôi mới tiến hành như vậy là phân tích và chủ yếu là truyền tải những.
Các cái nội dung về chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước, từ đó người ta sẽ nhận thức thấy vấn đề.
Trong những năm qua, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra hàng chục vụ án mạng nghiêm trọng mà nguyên.
Nhân đều là do những mâu thuẫn không được hòa giải.
Từ khi mới phát sinh, dẫn đến những hậu quả đau lòng như vụ án Đặng Văn Hùng, trú tại huyện Văn Yên, đã ra tay sát hại 4 người trong một gia đình chỉ vì tranh chấp nguồn nước trên nương.
Hay như vụ án xảy ra tại xã Đại Lịch, huyện Văn Chấn, chỉ vì mâu thuẫn trong gia đình mà Phạm Chí Thành đã chém trọng thương người em vợ và nhẫn tâm đầu độc chết hai người con của mình rồi uống thuốc sâu tự vẫn.
Trước thực tế này, Công an tỉnh Yên Bái đã chủ động phối hợp với các ngành chức năng và chính quyền các địa phương tăng cường xây dựng.
Củng cố đội ngũ làm công tác hòa giải ở cơ sở.
Thông qua đội ngũ này sẽ kịp thời nắm bắt các vụ việc, làm rõ các nguyên nhân dẫn đến phát sinh mâu thuẫn.
Từ đó làm tốt công tác hòa giải ngay từ khi mâu thuẫn mới xảy ra, góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Chúng tôi cũng đã có cái sự tham mưu với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương thành lập và kiện toàn những tổ hòa giải tại cơ sở.
Và quán triệt ngay cái nội dung là.
Khi xảy ra công việc và tổ hòa giải phải có mặt ngay kịp thời và để nắm bắt tâm tư nguyện vọng của quần chúng nhân dân.
Và giải quyết triệt để cái mâu thuẫn để góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Việc kịp thời hòa giải không chỉ dập tắt các mâu thuẫn nảy sinh mà còn góp phần nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật cho nhân dân.
Đặc biệt là khu vực vùng cao, vùng sâu, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Hiện tại đã là thời điểm cuối năm.
Tình hình an ninh trật tự xã hội sẽ có những diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, các tổ hòa giải cần phát huy tối đa vai trò của mình.
Tạo được sự tin tưởng trong nhân dân để mỗi khi có những mâu thuẫn hay phát sinh những vấn đề có liên quan đến trật tự an toàn xã hội.
Nhân dân sẽ chủ động báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời giải quyết.
Đây chính là biện pháp hữu hiệu nhất đảm bảo sự ổn định, bình yên của các bản làng để nhà nhà an vui đón Tết, vui xuân.
Tiếp tục với một số tin tức văn hóa.
Đáng chú ý khác, hôm qua tại Trung tâm Văn hóa quận 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Báo Gia đình Việt Nam phối hợp với Quỹ vì trẻ em khuyết tật và công ty truyền thông gia đình.
Đã tổ chức chương trình từ thiện Gia đình sánh bước yêu thương.
Đây là hoạt động thường niên của báo Gia đình Việt Nam nhằm giúp người khuyết tật và các hộ gia đình nghèo đón Tết Bính Thân vui vẻ, ấm áp.
Thông qua chương trình này, ngoài các tiết mục ca nhạc đặc sắc, chủ đề gia đình là món quà tinh thần tặng bà con.
Báo Gia đình Việt Nam sẽ trao 500 suất quà Sánh bước yêu thương gồm hiện vật và tiền mặt trị giá 700.000 đồng một suất.
Trong đó trao tại phường Phú Mỹ, phường có nhiều hộ nghèo ở thành phố Hồ Chí Minh là 350 suất.
Tại một số xã nghèo khác ở tỉnh Đồng Nai là 150 suất.
Hiện nay, Việt Nam có hơn 6 triệu người khuyết tật và hàng triệu hộ nghèo.
Để giúp đỡ một phần khó khăn cho người khuyết tật và các gia đình nghèo.
Từ năm 2014, báo Gia đình Việt Nam phối hợp với Quỹ vì trẻ em khuyết tật.
Đã khởi động chương trình từ thiện Gia đình sánh bước yêu thương.
Chương trình thiện nguyện giàu ý nghĩa và đầy tính nhân văn này đã nhận được sự ủng hộ của nhiều doanh nghiệp.
Qua đó đã tổ chức thành công ở một số xã nghèo, thể hiện tinh thần sánh bước yêu thương.
Cùng các gia đình kém may mắn trong xã hội, qua đó lan tỏa lòng nhân ái đến với mọi gia đình.
Trong những ngày giáp Tết Bính Thân này, để đáp ứng nhu cầu sách Tết cũng như tri ân độc giả và những người yêu sách.
Công ty Văn hóa Truyền thông Nhã Nam tổ chức hội chợ sách dọn kho đón Tết 2016 tại nhà văn hóa quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đây là hoạt động hàng năm mỗi khi Tết đến xuân về với mong muốn tiếp tục khơi dậy niềm đam mê đọc sách cho thế hệ trẻ.
Hội chợ sách năm 2016 vẫn tiếp tục duy trì những nét nổi bật của các năm trước như giảm giá sâu các đầu sách.
Tặng quà cho độc giả để mua sách, đồng thời ra mắt nhiều đầu sách mới thú vị như món quà đầu năm mới gửi tới bạn đọc.
Trong thời tiết giá lạnh của Hà Nội.
Nhưng hội chợ sách đã thu hút đông đảo bạn trẻ đến mua sách. Hà Nội bây giờ rất là rét và nói chung là ai cũng bận rộn, nhưng mà với em thì sách rất là quan trọng. Nói chung là em thường thì em đã đọc sách từ cách đây mấy năm rồi và thường.
hội trợ sách năm hai nghìn mười sáu đã thu hút đông đảo bạn trẻ đến mua sách
Những người mà đang có nhu cầu tìm lại về những cái quyển sách để mà đọc.
Tìm lại những cái giá trị mà đã bị quên mất một phần bởi vì văn hóa mạng cũng như là những ấn phẩm trên mạng.
Thì đây là một cách rất tốt để kích cầu được những bạn trẻ và kể cả những người già nữa đến mua sách để mà đọc.
Công ty cổ phần truyền thông Nhã Nam cho biết có khoảng 5.000 đầu sách với hơn 20.000 bản sách thu.
Nhiều thể loại phong phú được giới thiệu tại hội sách, nhiều đầu sách đã được giảm giá tới.
50%. Mỗi năm vào dịp cuối năm sát Tết âm lịch thì Nhã Nam đều tổ chức chương trình dọn kho đón Tết.
Giảm giá các đầu sách, đồng thời ra mắt các đầu sách mới để khuyến khích việc đọc ở trong cộng đồng.
Chúng tôi cũng đã biết được là có rất nhiều bạn đã đi từ các tỉnh khác.
từ hải dương hải phòng lên từ bốn h ba mươi là sáu h sáng để mua sách và quay về ở trong ngày

Hội chợ sách năm 2016 là hoạt động rất có ý nghĩa, đặc biệt trong xã hội hiện nay.
Khi văn hóa đọc nói chung đang có nhiều điều đáng bàn và lối sống đạo đức của một bộ phận giới trẻ.
Đang ở mức báo động thì việc các nhà.
Và tiếp theo chương trình sẽ là chuyên mục.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Chiều qua 24 tháng 1, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên tuyến quốc lộ 14.
Đoạn qua ấp 4 xã Tiến Thành, thị.
Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước. Chiếc xe cấp cứu đang chở bệnh nhân đâm thẳng vào xe máy.
Khiến một người chết, một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 h 45 phút cùng ngày.
Chiếc xe cấp cứu mang biển số 93A 0573 chưa rõ người điều khiển.
Chở trên xe một nam bệnh nhân lưu thông với tốc độ cao đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Khi đến đoạn đường trên xuất hiện xe máy mang biển số 93H 61109.
Do bà Trần Thị Mức ở xã Đồng Xoài điều khiển đang băng qua đường.
Do chiếc xe không bật còi hú.
Lại lưu thông với tốc độ cao.
Nên khi phát hiện bà Mức vượt qua đường một cách bất ngờ.
Tài xế xe cấp cứu không làm chủ được tốc độ.
Đâm trực diện vào xe máy khiến bà Mức tử vong tại chỗ.
Một bệnh nhân nam trong xe cấp cứu cũng bị va đập.
Bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng qua trên đường Hoàng Hữu Nam thuộc địa bàn quận 9.
Cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến một người tử vong tại chỗ.
Thời điểm trên, xe đầu kéo biển kiểm soát 51C 192.
Chạy trên đường Hoàng Hữu Nam theo hướng đi từ quốc lộ 1 về ngã tư Thủ Đức.
Khi vừa đến địa chỉ 282 phường Long Thạnh Mỹ.
thì xảy ra va chạm với xe máy biển kiểm soát năm mươi chín x một trăm ba mươi năm nghìn ba trăm ba mươi bảy
do người phụ nữ khoảng 40 tuổi điều khiển.
Hậu quả là người phụ nữ ngã xuống đường và bị bánh xe kéo cán tử vong.
Sau khi tai nạn xảy ra, tài xế xe đầu kéo đã rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, tổ xử lý tai nạn.
Cảnh sát giao thông công an quận 9.
Và các đơn vị nghiệp vụ đã nhanh chóng có mặt tiến hành khám nghiệm.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, đồng thời điều tiết giao thông.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc tháo dỡ các biển báo hạn chế dưới 50 km một giờ trên các tuyến đường.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa đề nghị các đơn vị khẩn trương rà soát.
Và tháo dỡ toàn bộ biển báo hạn chế tốc độ nói trên.
Đối với những vị trí nguy hiểm, những điểm đen tai nạn giao thông.
Cần thiết phải giảm tốc độ thì lắp đặt bổ sung biển báo số 245 đi chậm.
Riêng nhánh cầu A của cầu vượt Cát Lái, quận 2.
Vẫn giữ biển báo tốc độ tối đa cho phép chạy 30 km một giờ.
Để đảm bảo an toàn giao thông, tránh lật xe.
Đối với những tuyến có dải phân cách giữa đường dành cho xe ô tô.
Vào phần đường dành cho xe hỗn hợp. Sở Giao thông Vận tải.
Đề nghị các đơn vị quản lý điều chỉnh tốc độ tối đa cho phép.
Trên phần đường hỗn hợp lên 50 km một giờ.
Liên quan đến vấn đề tháo dỡ biển báo tốc độ dưới 50 km một giờ.
Bà Nguyễn Thị Hoài Phương, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Dịch vụ.
Kỹ thuật đường cao tốc Việt Nam cho biết.
Từ ngày 23 tháng 1 sẽ gỡ biển báo tốc độ 40 km một giờ.
Tại vị trí đầu đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Nằm phía quận 2 và gắn biển báo đi chậm.
Trong ngày 23 và ngày 24 tháng 1, một số điểm trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Có tuyết rơi băng giá.
Nhiều người dân ở thành phố Lào Cai và các tỉnh cũng như du khách nước ngoài.
Đã dồn về Sapa, Bát Sát để ngắm tuyết.
Do tình trạng xe ô tô dồn về nhiều đã xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Tại một số vị trí trên quốc lộ 4D, thị trấn Sapa.
Đặc biệt, việc lưu thông trên đường đông phương tiện rất nguy hiểm.
Vì đường trơn trượt do mưa tuyết băng giá.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho nhân dân và du khách.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã yêu cầu Sở Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông tăng cường lực lượng.
Phối hợp với cảnh sát giao thông, Ủy ban nhân dân các huyện của các xã của Sapa.
Và các huyện Sapa, Bát Sát, thành phố Lào Cai thực hiện việc phân luồng giao thông từ xa.
Cắm biển báo cấm tạm thời đối với xe tải, xe siêu trường siêu trọng.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 4D đoạn từ thị trấn Sapa lên đỉnh đèo Trạm Tôn.
Đến hết đợt rét, chuẩn bị phương tiện cứu hộ ứng trực sẵn sàng khi có sự cố.
Khuyến cáo nhân dân du khách không nên tự đi xe cá nhân lên khu vực Ô Quý Hồ.
Đỉnh đèo Trạm Tôn để ngắm cảnh.
Còn tại Yên Bái, từ 18 giờ 30 phút chiều qua trên đoạn quốc lộ 32 từ xã Cao Phạ đến cầu Ba Nhà.
Thuộc địa phận xã La Bán Tẩn, huyện Mù Cang Chải, trong đó có đèo Cao Phạ.
Băng tuyết đã đóng dày hơn 10 cm, đường trơn nên các phương tiện tham gia giao thông.
Không thể di chuyển, bắt buộc phải dừng hoàn toàn.
Các cơ quan chức năng cùng Ủy ban nhân dân huyện Mù Cang Chải hiện đã bố trí lực lượng.
Để hướng dẫn người tham gia giao thông không được cố tình đi qua đoạn đường đèo Cao Phạ.
Mà phải quay trở lại để đảm bảo an toàn.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái đã ra thông báo cấm các phương tiện qua đèo Khau Phạ.
Khi nhiệt độ xuống dưới 0 độ C và khi băng tuyết tiếp tục dày hơn.
Của người dân và du khách trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn tăng cao.
Tuy nhiên, do thiếu phương tiện tàu khách cao tốc nên việc vận tải khách trên tuyến.
Gặp nhiều khó khăn, nhiều hành khách phải chờ đợi trong nhiều giờ.
Để có tàu ra đảo và chiều ngược lại.
Mỗi ngày trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn, tình trạng hành khách đợi chờ tàu.
Ùn ứ khách trong nhiều giờ đồng hồ thường xuyên xảy ra.
Do nhu cầu đi lại của hành khách tăng cao, nhưng trên tuyến này hiện chỉ còn.
Phương tiện tàu khách cao tốc tham gia vận tải khách không đủ phục vụ khách.
Trong khi lượng khách đi lại trên tuyến đang tăng cao.
Khách đông rồi không đủ tàu cho khách đi.
Bà con phải chờ, chờ bây giờ mà biết chờ miết 3 giờ chiều.
Nên ngồi chờ miết vậy. Cô cũng sợ đi suốt rồi sáng giờ mà chờ phải chờ.
Nên là khách đang ngồi, khách từ Hà Nội tới người ta cũng đang lo lắng.
Bây là phải có cái phối hợp làm sao với chủ tàu làm sao cho người ta đi cho nó nhanh.
Trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn hiện có 4 tàu khách cao tốc hoạt động vận tải khách.
Tuy nhiên, vào cuối năm 2015, ba tàu khách cao tốc phải đi sửa chữa.
Kiểm định.
Kỳ, đến đầu tháng 1 chỉ mới có một tàu trở về.
Hai tàu còn lại chưa kiểm định, sửa chữa xong.
Nên trên tuyến hiện tại chỉ có hai tàu khách cao tốc tham gia vận tải khách trên tuyến.
Trước vấn đề này, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi cũng chỉ đạo cho Ban Quản lý Cảng Sa Kỳ.
Phối hợp với các chủ tàu và các đơn vị liên quan tổ chức điều động tàu phù hợp.
Để kéo giảm thời gian chờ tàu của người dân và du khách khi ra vào huyện đảo Lý Sơn.
Có cái tàu sửa chữa về.
Trước ngày 20 tháng Chạp để mà phục vụ Tết cho bà con đi lại từ đất liền ra đảo.
Cũng như ngược lại từ đảo về đất liền.
Để làm sao cho hành khách là bớt sự chờ lao khi tàu cập bến.
Là phải chỉnh trang sửa sang tàu và quay đầu để phục vụ hành khách tiếp.
Thời điểm trước, trong và sau Tết, lượng hành khách đi trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn tăng đột biến.
Hiện nay, Ban Quản lý Cảng Sa Kỳ và Cảng Lý Sơn đang phối hợp với các lực lượng liên quan.
Tập trung triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Để công tác vận tải khách phục vụ Tết diễn ra thuận lợi.
Tuy nhiên, trong trường hợp hai tàu khách đang sửa chữa, kiểm định không kịp về trước Tết.
Để tham gia vận tải khách thì chuyện ùn ứ khách trên tuyến là điều khó tránh khỏi.